Đánh giá thông tin, làm sao thông tin chỉ huy phải nhanh nhạy, chính xác, kịp thời, thông suốt hơn.
Tiếp tục làm tốt công tác phát ngôn của Bộ Công an, theo dõi, kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh, cảnh sát và văn phòng cấp ủy đối với công an các đơn vị địa phương.
Chú ý việc đánh giá sát thực với tình hình.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao các phần thưởng cao quý cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Dự hội nghị công tác tổng kết công tác năm 2022, triển khai chương trình công tác năm 2023 của Công an tỉnh Ninh Bình.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao, ghi nhận và biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh Ninh Bình đã phấn đấu đạt được trong năm.
2022. Năm 2022, Công an tỉnh Ninh Bình đã cụ thể hóa và xác định 3 giải pháp trọng tâm đột phá.
Với phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả để tập trung lãnh đạo chỉ đạo, các đơn vị tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận và biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh Ninh Bình đã phấn đấu đạt được trong năm 2022.
Về phương hướng trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh các nội dung quan trọng, trong đó Công an tỉnh Ninh Bình khẩn trương tổ chức nghiên cứu chuyên sâu, quán triệt và triển khai nghiêm túc, lãnh đạo và chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, gắn với sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình về những nhiệm vụ giải.
Pháp về xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo về an ninh trật tự ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh thời gian bước sang năm 2023 và Tết Nguyên đán cũng đã đến gần, đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình cần phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện, quyết liệt và sâu sát hơn nữa.
Trong đó, trước mắt cần thực hiện tốt đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão, sắp xếp bố trí quân số thật hợp lý, tăng cường những công việc trọng tâm, trọng điểm, hướng về cơ sở, nhất là cấp xã.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng Công an tỉnh Ninh Bình và trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng 3 đơn vị của Công an tỉnh Ninh Bình có thành tích xuất sắc.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Hải Dương tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022, triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2023. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch. An ninh quốc gia tiếp tục được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai thực hiện quyết liệt, góp phần kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội.
Với những thành tích đã đạt được tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, Công an tỉnh Hải Dương vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Công an tỉnh Hải Dương đã đạt được trong năm 2022.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Công an tỉnh Hải Dương phải đặt lên hàng đầu yêu cầu xây dựng lực lượng công an tỉnh thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.

Vững. Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu diễn ra vào chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh cần tiếp tục xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Năm 2022, tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Bà Rịa Vũng Tàu cơ bản ổn định, không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Năm vừa qua, toàn tỉnh xảy ra gần 900 vụ phạm tội về an ninh trật tự, giảm 13% so với năm 2019, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 87.
Phát hiện lập hồ sơ xử lý 164 vụ vi phạm pháp luật về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu và môi trường, 550 vụ vi phạm pháp luật về ma túy.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đạt được.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý, năm 2023 là năm bản lề thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, năm thứ ba thực hiện nghị quyết đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 7.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần làm tốt công tác nắm tình hình, thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Đối với đề án 06, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an tỉnh cần làm tốt vai trò tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh, rà soát kỹ và khắc phục các hạn chế trong thực hiện đề án 06 của năm 2022.
Xem đây là nhiệm vụ trọng tâm phục vụ chuyển đổi số quốc gia tầm nhìn 2025-2030, xây dựng lực lượng công an tỉnh thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.